Tại buổi tiếp xúc cử tri huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đề nghị các cán bộ đảng viên nêu cao tinh thần gương mẫu.
Nâng cao tinh thần cảnh giác cách mạng, nhất là trước những thông tin xuyên tạc nói xấu Đảng.
Nhà nước trên mạng xã hội cần phải có nhận thức rõ ràng, tuyên truyền để nhân dân nhận rõ.
Tiếp tục phát huy các tiềm năng lợi thế trong phát triển kinh tế.
Nhất là mở rộng diện tích và nâng cao giá trị cây quế.
Phấn đấu đưa tỷ lệ hộ nghèo tại các xã trọng điểm vùng quê xuống dưới 10% vào năm 2020.
Những ý kiến kiến nghị của cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh sẽ tiếp thu và chuyển tới Quốc hội.
Và các bộ ngành trung ương xem xét giải quyết trong kỳ họp tới.
Đáp ứng kịp thời những mong muốn nguyện vọng chính đáng của cử tri.
Ngày 17 tháng 6, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã có buổi tiếp xúc cử tri huyện Hoành Bồ.
Tỉnh Quảng Ninh, đồng chí Phạm Minh Chính đã thông tin đến cử tri kết quả của kỳ họp thứ 7.
Quốc hội khóa 14. Theo đó, sau 20 ngày làm việc với tinh thần trách nhiệm, dân chủ, trí tuệ.
Từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 14 tháng 6, Quốc hội đã xem xét thông qua 7 luật, 10 nghị quyết.
Cho ý kiến về 9 dự án luật. Quốc hội cũng đã thông qua nghị quyết kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Trong đó giao Chính phủ khẩn trương sửa đổi, bổ sung quy định về xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Về bảo đảm trật tự, an toàn giao thông, tăng chế tài xử phạt nghiêm các trường hợp sử dụng ma túy.
Rượu bia, chất kích thích khi điều khiển phương tiện giao thông, đồng thời quyết định một số vấn đề.
Liên quan điều hành ngân sách nhà nước và kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Tiếp xúc cử tri huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình ghi nhận những ý kiến.
Đóng góp, qua đây khẳng định Chính phủ sẽ tiếp tục luật hóa các bộ luật, các nghị quyết đã được.
Quốc hội thông qua bằng những nghị định, chỉ thị cụ thể để pháp luật đi vào thực tiễn đời sống.
Các dự án luật được cho ý kiến tại kỳ họp lần thứ 7 Quốc hội khóa 14 có ý nghĩa quan trọng trong việc.
Tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật về quyền và nghĩa vụ cơ bản của công dân, hoàn thiện thể chế.
Kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa, tổ chức bộ máy, quản lý cán bộ, công chức, viên chức.
Bảo đảm quốc phòng an ninh, phục vụ quá trình phát triển và hội nhập quốc tế của đất nước.
Phấn khởi với những kết quả của kỳ họp thứ 7, các cử tri huyện Vĩnh Thạnh, thành phố Cần Thơ.
Tiếp tục kiến nghị các bộ ngành trung ương tập trung nguồn lực đầu tư, nâng cấp quốc lộ 80.
Khắc phục tình hình sạt lở bờ sông Cái Sắn cũng như giải pháp thích ứng biến đổi khí hậu.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tiếp thu ý kiến đề xuất của các cử tri.
Đồng thời đề nghị bà con nỗ lực đoàn kết phát triển kinh tế gia đình, tập trung nguồn lực xây dựng nông thôn mới.
Cũng như chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, nhất là sạt lở và ô nhiễm môi trường.